Theo thông tin mà chúng tôi đã cập nhật vào trưa nay thì biên đội tàu 467 473 đã tiếp cận được với vị trí tàu cá BD 98658 TS.
Sau nhiều giờ chạy song song, tàu 467 đã lựa thời cơ tiếp cận được với tàu cá và đưa 14 lao động an toàn lên bờ.
Lai dắt tàu cá về bờ trong thời gian ngắn nhất.
Theo chỉ đạo của Sở Chỉ huy Tiền phương Quân chủng Hải quân, việc tìm kiếm hai tàu cá còn lại đang bị mất liên lạc.
Được triển khai khẩn trương và tích cực nhất.
Sáng nay, các tàu kiểm ngư đã tiếp cận được tàu cá BD 98658 TS, tàu cá đầu tiên tiếp cận với tàu gặp nạn.
Và tiến hành lai dắt tàu này vào bờ. Sức khỏe của 14 thuyền viên đều ổn định.
Sau đó, lực lượng cứu hộ tiếp tục công tác tìm kiếm 12 thuyền viên của tàu BD 96388 TS mất tích.
Vào lúc 1 giờ 5 phút ngày 29 tháng 10, tàu kiểm ngư 490 đã đến vị trí bị nạn của tàu BD 97469 TS.
Và đang triển khai công tác tìm kiếm 14 thuyền viên mất tích.
Quân chủng Hải quân tiếp tục điều hai tàu 461 và 463 rời bến, cơ động ra khu vực biển tìm kiếm hai tàu Bình Định còn lại.
Đồng thời hai máy bay thủy phi cơ DHC-6 đã xuất phát từ sân bay Cam Ranh, tiếp tục bay ra vùng biển này tìm kiếm, chỉ thị mục tiêu cho tàu mặt nước.
Như vậy, đã có 5 tàu và 2 máy bay của Quân chủng Hải quân hoạt động tìm kiếm trên vùng biển Khánh Hòa.
Bộ Quốc phòng sẽ nỗ lực cao nhất với mọi trang bị phương tiện để tìm kiếm 26 lao động còn mất tích trên biển.
Ba trên 12 ngư dân trên tàu cá BD 98658 TS vừa được cứu nạn đã tiếp tục ở lại để hỗ trợ xác định khu vực tìm kiếm các tàu còn lại.